Kể từ ngày 10 tháng 7, Ngân hàng Nhà nước đã hạ 0,5% lãi suất cho vay và vẫn giữ nguyên lãi suất huy động.
Điều này có nghĩa là lợi ích của người gửi tiền vẫn được giữ nguyên.
Còn người đi vay thì doanh nghiệp sẽ có thêm được nguồn vốn vay giá rẻ hơn trước.
Tăng trưởng kinh tế qua đó cũng sẽ được hỗ trợ tích cực hơn bởi nguồn vốn tín dụng đã hợp lý hơn.
Thông tin lãi suất cho vay giảm thêm 0,5% từ ngày 10 tháng 7 thực sự là một tín hiệu tích cực đối với cộng đồng doanh nghiệp.
Chi phí sản xuất sẽ rẻ hơn, giá thành sản phẩm sẽ rẻ hơn, sức cạnh tranh của doanh nghiệp sẽ lớn hơn.
Đó là những điều mà nhiều doanh nghiệp có thể đo đếm được từ việc hạ lãi suất cho vay. Tôi nghĩ đây là một cái động thái rất lớn thể hiện cái sự đồng hành của ngành ngân hàng với doanh nghiệp, và việc hạ lãi suất này thì là một tín hiệu mừng đối với cả các doanh nghiệp. Vì khi được hạ lãi suất thì tức là chúng tôi được giảm giá thành của sản phẩm và từ đó thì việc kinh doanh sẽ.
Qua đó sẽ tác động đến việc nộp ngân sách cũng như là tăng thu nhập cho người lao động. Quyết định hạ lãi suất lần này của Ngân hàng Nhà nước có một điểm đáng lưu ý.
Đó chỉ là hạ lãi suất cho vay, còn lãi suất huy động vẫn được giữ nguyên.
Vì thế lợi ích của người gửi tiền vẫn được đảm bảo.
Còn người đi vay thì có lợi hơn trước.
Dự báo là khả năng năm 2017 thì lạm phát có thể là kiểm soát ở mục tiêu là dưới 4% như Quốc hội đã giao.
Các cái diễn biến hoạt động ngân hàng cũng như thanh khoản của các cái tổ chức tín dụng là tích cực.
Để phục vụ cho mục tiêu tăng trưởng kinh tế cũng như là hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Ngân hàng Nhà nước quyết định điều chỉnh giảm 0,5% lãi suất cho vay ngắn hạn đối với các lĩnh vực ưu tiên.
Trần lãi suất huy động của các tổ chức tín dụng thì được giữ ổn định.
Đầu vào giữ nguyên trong khi đầu ra giảm, rõ ràng đây cũng là một áp lực lớn đối với hệ thống ngân hàng.
Với dư nợ hiện nay khoảng 5,5 triệu tỷ đồng thì việc giảm 0,5% lãi suất của ngân hàng.
Sẽ giúp cho cả nền kinh tế tiết giảm được khoảng hai mươi bảy.
năm ngàn tỷ đồng và giúp kích thích GDP tăng trưởng thêm
Đây là những con số rất có ý nghĩa trong bối cảnh các dư địa cho tăng trưởng không dư giả như hiện nay.